Hôm nay, Quốc hội công bố kết quả kiểm phiếu bầu Phó Chủ tịch Quốc hội, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 13.
Lực lượng công an các tỉnh, thành phố triển khai kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự an toàn đợt bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp, nhiệm kỳ 2016-2021. Lực lượng công an liên tiếp phát hiện bắt giữ hai vụ vận chuyển buôn bán ma túy với số lượng lớn tại Điện Biên và Sơn La. Tại Quảng Bình, lợn bị nhiễm bệnh vẫn được giết mổ để bán ra thị trường. Sau đây là nội dung chi tiết, thưa quý vị, các đồng chí và các bạn. Trong ngày làm việc hôm nay, các đại biểu
Ban Thường vụ Quốc hội. Cũng trong sáng nay, Quốc hội đã thông qua dự án Luật Bảo vệ, chăm sóc và giáo dục trẻ em sửa đổi và dự án Luật Báo chí sửa đổi.
Còn trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Hội đồng Dân tộc, chủ nhiệm một số ủy ban của Quốc hội, Tổng Kiểm toán Nhà nước với 91,50% tán thành.
Theo đó, ông Hồ Đức Phớc được bầu làm Tổng Kiểm toán Nhà nước với 417 phiếu đồng ý.
Trong sáng nay, với đa số đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua luật báo chí sửa đổi.
Trước khi đại biểu nhấn nút thông qua, Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng đã trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật báo chí sửa đổi mà các đại biểu còn băn khoăn trong phiên thảo luận.
Dự thảo luật báo chí sửa đổi gồm 6 chương 61 điều đã được 89,47% đại biểu Quốc hội tán thành thông qua và có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Về cấp thẻ nhà báo, tiếp thu ý kiến đại biểu, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã sửa đổi bổ sung, chỉnh lý các nội dung thể hiện.
Tại điều 27 dự thảo luật.
Cụ thể, để được cấp thẻ nhà báo, người công tác tại cơ quan báo chí phải tốt nghiệp đại học trở lên.
Trường hợp là người dân tộc thiểu số đang thực hiện các ấn phẩm báo in, chương trình phát thanh truyền hình, chuyên trang báo điện tử bằng tiếng dân tộc thiểu số phải có bằng tốt nghiệp cao đẳng trở lên.
Về ý kiến đề nghị không nên quy định thời hạn 5 năm phải đổi thẻ nhà báo, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy.
Thực tế hiện nay có một số trường hợp người được cấp thẻ nhà báo nhưng không còn làm công việc liên quan.
Đến báo chí mà vẫn sử dụng thẻ nhà báo không đúng mục đích. Do vậy, để quản lý hiệu quả việc sử dụng thẻ nhà báo, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị được giữ như dự thảo luật.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Phạm Dũng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến làm việc tại Công an tỉnh Sóc Trăng, Công an thành phố Cần Thơ, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Cần Thơ.
Để kiểm tra công tác bảo vệ an ninh trật tự và công tác bảo vệ bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
và bầu cử hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Tại Sóc Trăng, lãnh đạo Công an tỉnh đã báo cáo nhanh tình hình kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự năm 2015 và 3 tháng đầu năm 2016.
Theo đó, Công an tỉnh Sóc Trăng đã triển khai bảo vệ an toàn các mục tiêu trọng điểm, các sự kiện chính trị quan trọng.
Đặc biệt là bảo vệ thành công Đại hội Đảng các cấp và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Từ đó, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tiếp tục giữ vững ổn định.
Phạm pháp hình sự giảm, tai nạn giao thông được kiềm chế, không để xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ.
Riêng về công tác triển khai bảo vệ bầu cử, Công an tỉnh Sóc Trăng đã xây dựng kế hoạch chỉ đạo các đơn vị địa phương.
Thường xuyên nắm chắc tình hình, kịp thời phát hiện, tham mưu cho cấp ủy chính quyền và ủy ban bầu cử các cấp xử lý những vấn đề phức tạp phát sinh.
Tại Cần Thơ trong năm 2015 và những tháng đầu năm 2016, lực lượng công an thành phố và cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố.
Triển khai thực hiện có hiệu quả các mặt công tác.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối các mục tiêu, địa bàn trọng điểm, không để xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ, phạm pháp hình sự được kiềm chế.
Tỷ lệ phá trọng án, thường án đạt cao, không để xảy ra cháy lan, cháy lớn.
Đặc biệt, Công an thành phố và Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố đã xây dựng kế hoạch, triển khai thực hiện có hiệu quả.
Cao điểm bảo vệ cuộc bầu cử Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2001.
Phát biểu chỉ đạo tại các đơn vị trên, Thứ trưởng Phạm Dũng đã biểu dương những thành tích mà lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng, Công an thành phố Cần Thơ, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Cần Thơ đã đạt được trong thời gian qua.
Qua đó đã góp phần đảm bảo tốt an ninh khu vực Tây Nam Bộ. Đồng thời yêu cầu thời gian tới, lực lượng công an cần tập trung đảm bảo tốt tình hình an ninh chính trị trên địa bàn.
Tiếp tục đấu tranh phòng chống tội phạm, kéo giảm tội phạm hình sự, tăng cường các giải pháp giảm thiểu tai nạn giao thông, phòng ngừa cháy nổ.
Đồng thời triển khai bảo vệ an toàn bầu cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp sắp tới, không để xảy ra tình huống bất ngờ đột xuất.
Với mục tiêu bảo đảm tuyệt đối an toàn cho công tác bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021, bám sát chỉ đạo của Bộ Công an.
Thời gian qua, lực lượng công an tỉnh Sơn La đã xây dựng kế hoạch tăng cường lực lượng đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Sơn La.
Hai đối tượng Đỗ Thanh Tùng và Lò Văn Hoang, sinh năm 1990, cùng trú tại xã Mường Khiêng, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La, vừa bị lực lượng công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La phát hiện và bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Cùng với vật chứng bị thu giữ là ba chiếc xe máy, một chiếc xe đạp điện với tổng trị giá gần 50 triệu đồng.
Được một thời gian, đường dây lừa đảo này lại tiếp tục móc nối với hai đối tượng quốc tịch Nigeria để tiếp tục lừa đảo và hàng chục phụ nữ đã mắc bẫy.
Mới đây, lực lượng chức năng tại thành phố Đà Nẵng đã phát hiện chất vàng ngô, một loại chất có khả năng gây ung thư cao có trong măng tươi bán tại các chợ ở Đà Nẵng.
Còn tại tỉnh Nghệ An, hôm nay, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh đã tiến hành kiểm tra phát hiện hai cơ sở sản xuất măng tươi tại khối 2, phường Đội Cung, thành phố Vinh.
Sử dụng chất tẩy trắng nhuộm màu cho măng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ sở sản xuất của chị Phạm Thị Trang làm chủ, có khoảng 10 tấn măng đã qua sơ chế, được ngâm với nước có pha chất bột màu vàng.
Tại cơ sở sản xuất của anh Lê Đức Sơn có 500 kg măng đã qua sơ chế và 15 tấn măng mới nhập về còn đựng trong các bì tải xác rắn.
Công nhân đang sử dụng chất bột màu vàng pha với nước để ngâm măng.
Lực lượng công an còn phát hiện thêm một thùng sắt đựng chất bột màu trắng có trọng lượng 27 kg.
Theo hai chủ cơ sở thì chất bột màu trắng có xuất xứ từ Trung Quốc nhưng không biết là chất gì, được mua ở Thanh Hóa dùng để tẩy trắng măng.
Sau đó dùng chất bột màu vàng để nhuộm màu cho măng.
Toàn bộ số măng tươi được các chủ cơ sở thu mua từ huyện Quế Phong.
Sau khi chế biến thì nhập cho các chợ đầu mối tiêu thụ trên khắp địa bàn Nghệ An và cả các tỉnh lân cận.
Tổ công tác đã tiến hành lấy mẫu hai chất bột trên để phân tích, đồng thời niêm phong toàn bộ số măng này để xử lý theo quy định.
Mặc dù đến thời điểm này, với sự nỗ lực của chính quyền địa phương, các ban ngành liên quan.
Ổ dịch lở mồm long móng bùng phát trên đàn trâu bò tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên, điều đáng nói trong bối cảnh cả nước đang nói không với thực phẩm bẩn thì tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Dù lợn đang mang bệnh với biểu hiện viêm da, viêm kẽ móng chân, không đi được, nhưng cán bộ thú y vẫn cấp giấy phép giết mổ để làm thực phẩm bán ra thị trường.
Tại lò mổ gia súc Hải Dương số 2 nằm trên địa bàn thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng đã phát hiện gần chục con lợn có biểu hiện viêm da, viêm kẽ móng chân không đi được.
Thế nhưng số gia súc này vẫn được giết mổ làm thực phẩm bán ra thị trường.

Chủ lò mổ gia súc Hải Dương số 2 cũng cho biết thêm, tình trạng lợn bị bệnh đã xuất hiện hơn nửa tháng nay.
Bản thân đã trình báo sự việc với trạm thú y thành phố Đồng Hới.
Tuy nhiên cán bộ thú y chỉ xuống kiểm tra một cách rất sơ sài rồi thu tiền kiểm dịch.
Đồng thời khẳng định số lợn này chỉ bị viêm kẽ chân rồi cấp giấy phép cho giết mổ.
Hai con này thì bị do trong quá trình vận chuyển bị xây xước.
Để tồn trong chuồng lâu ngày, nhiễm bệnh của chuồng, cho nên thì nó bị viêm kẽ, viêm xước cái chân.
Việc mà chuồng bẩn thì do khi nó đã xây xước rồi.
Thì khi kết hợp chuồng bẩn để lâu ngày nữa thì nó là viêm kẽ chân.
Tuy nhiên là qua kiểm tra lâm sàng của cán bộ thú y.
Thì lợn không có triệu chứng điển hình của tất cả của bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Cho nên là lợn vẫn được tiếp tục giết mổ.
Được biết, số lợn đem đến lò mổ gia súc Hải Dương số 2 để giết mổ.
Được thu mua ở các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Trong đó có huyện Quảng Ninh, địa phương vừa xảy ra dịch lở mồm long móng.
Vào ngày 24 tháng 3.
Trên đàn trâu của một hộ dân ở thôn Hoành Vinh, xã An Ninh.
Và sau đó lan ra hai xã Tân Ninh và Hiền Ninh.
Với 38 con trâu bò bị bệnh.
Và mới đây nhất vào ngày 1 tháng 4.
Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Chi cục Thú y tỉnh Quảng Bình.
Đã kiểm tra 39 con lợn thịt.
Được đưa vào giết mổ tại lò mổ này.
Và đã phát hiện 7 con bị ốm.
Với biểu hiện viêm da, viêm kẽ móng chân.
Trong đó có hai con nằm một chỗ.
Sau khi kiểm tra, lực lượng chức năng đã tiến hành lấy mẫu từ hai con lợn này.
Để đưa đi xét nghiệm.
Đồng thời yêu cầu chủ lò mổ nhốt cách ly hai con lợn bị ốm nói trên.
Đợi kết quả xét nghiệm của cơ quan chuyên môn.
Tuy nhiên, điều mà người tiêu dùng đang quan tâm.
Chính là công tác kiểm tra kiểm soát giết mổ gia súc ở Đồng Hới.
Đã thật sự đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm cho người tiêu dùng hay chưa.
Nửa tháng sau khi Bộ Y tế Việt Nam nhận thông tin.
Đã xác định được một du khách người Úc dương tính với virus Zika.
Sau khi trở về từ Việt Nam.
Vào ngày hôm nay, Bộ Y tế đã xác nhận hai trường hợp đầu tiên nhiễm virus Zika ở Việt Nam.
Đó là hai bệnh nhân nữ ở Khánh Hòa và thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến.
Đã có buổi gặp mặt với báo chí tại tòa nhà Petro Việt Nam Tower.
Số 15 Lê Duẩn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là nơi làm việc của nữ bệnh nhân 33 tuổi.
Là một trong hai trường hợp được phát hiện nhiễm virus Zika.
Tại buổi gặp mặt, Bộ Y tế cũng thông tin về hai trường hợp đầu tiên.
Phát hiện dương tính với virus Zika tại Việt Nam.
Một bệnh nhân nữ 64 tuổi, trú tại phường Phước Hòa, Nha Trang, Khánh Hòa.
Và trường hợp thứ hai là bệnh nhân nữ 33 tuổi.
Cư trú phường Thạnh Mỹ Lợi, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt đầu có những triệu chứng phát ban, viêm kết mạc, mệt mỏi.
Và đến khám tại Bệnh viện Đa khoa quận 2 cùng ngày.
Do lo ngại bị bệnh rubella.
Kết quả xét nghiệm ngày 31 tháng 3 và ngày 1 tháng
Tại Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy.
Chị này dương tính với virus Zika.
Kết quả xét nghiệm tại Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Ngày 2 tháng 4 của Đại học Nagasaki.
Đặt tại viện cũng cho kết quả dương tính.
Trưa cùng ngày, Bộ trưởng Bộ Y tế đã đến thăm gia đình bệnh nhân.
Ở phường Thạnh Mỹ Lợi.
Nhưng do sức khỏe ổn định.
Nên nữ bệnh nhân này vẫn đi làm bình thường.
Hiện Bộ Y tế đã có văn bản.
Cơ sở y tế tại tỉnh Khánh Hòa và thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ đạo các địa phương nâng mức cảnh báo.
Đáp ứng dịch lên mức 2.
Đối với tình huống đã có trường hợp mắc bệnh.
Các viện Pasteur Nha Trang, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phối hợp với các địa phương.
Điều tra mở rộng tại khu vực ổ dịch.
Và triển khai các biện pháp xử lý ổ dịch.
Tại địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Trong sáng nay, Sở Y tế Quảng Ngãi.
Cũng đã tổ chức tập huấn hướng dẫn giám sát.
Và chẩn đoán điều trị bệnh do virus Zika.
Cho hơn 100 cán bộ y tế.
Tại các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh.
Trung tâm Y tế dự phòng tỉnh đã hướng dẫn cụ thể.
Cách giám sát và phòng chống bệnh do virus Zika.
Xây dựng kế hoạch phòng chống dịch do virus Zika.
Tại Quảng Ngãi.
Việc lấy mẫu bảo quản.
Vận chuyển mẫu bệnh phẩm bệnh do virus Zika.
Và cách chẩn đoán trước sinh hội chứng não bé.
Ở thai nhi.
Sở Y tế yêu cầu các đơn vị sớm triển khai.
Kế hoạch phòng chống virus Zika tại cơ sở.
Chuẩn bị đầy đủ về vật tư, hóa chất, trang thiết bị.
Bảo đảm đáp ứng các tình huống về dịch bệnh.
Virus Zika có thể lây truyền qua đường máu.
Từ mẹ sang con, quan hệ tình dục.
Người bệnh có biểu hiện sốt, phát ban trên da.
Viêm kết mạc, đau khớp, đau cơ.
Mệt mỏi và đau đầu.
Khi virus xâm nhập có thể tấn công hủy hoại tế bào não.
Và gây ra chứng đầu nhỏ ở trẻ sơ sinh.
Hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Và vaccine phòng bệnh.
Biện pháp phòng bệnh hiệu quả nhất hiện nay là.
Diệt loang quăng bọ gậy, diệt muỗi.
Thường xuyên ngủ màn.
Nếu có biểu hiện nghi ngờ mắc bệnh.
Phải đến các cơ sở y tế gần nhất.
Để được tư vấn, cách ly và điều trị.
Nhân kỷ niệm 55 năm ngày thành lập.
Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Ngày năm tháng 4 năm 1961.
Mùng 5 tháng 4 năm 2016.
Viện Lịch sử Công an phối hợp với.
Cục Nghiên cứu Khoa học, Lịch sử Bộ An ninh Lào.
Sưu tầm, nghiên cứu, biên soạn.
Và ra mắt cuốn sách.
Học viện Lực lượng Công an Lào.
trường một nghìn hai trăm bảy mươi năm việt nam năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Cuốn sách là món quà tinh thần có ý nghĩa sâu sắc.
Nhằm góp phần tăng cường hiểu biết.
Thắt chặt thêm mối quan hệ đoàn kết.
Hữu nghị đặc biệt giữa lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Và lực lượng công an Lào.
Với 176 trang.
Cuốn sách đã dựng lại bức tranh lịch sử khái quát nhất.
Về trường 1275 Việt Nam.
Tái hiện chân thực những hoạt động chủ yếu.
Của học viên Công an Lào tại trường 1275 Việt Nam.
từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
đến năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Và sự trưởng thành của các học viên.
Cuốn sách là một biểu tượng của tình đoàn kết.
Hữu nghị đặc biệt giữa lực lượng công an hai nước.
Trong giai đoạn khó khăn nhất.
Của cách mạng Việt Nam và cách mạng Lào.
Cuốn sách đã được ra đời.
Thứ nhất là.
Khơi lại cái truyền thống.
Của học viên.
Lực lượng công an Lào.
Đã từng học tập tại trường 1275 Việt Nam.
từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Đến năm 1991.
Cái điểm thứ hai nữa.
Là nó cũng ghi nhận.
Cái sự đóng góp.
Của các thế hệ thầy cô giáo.
Và những nhà khoa học công an Việt Nam.
Đối với công tác đào tạo.
Cái cán bộ.
Lãnh đạo chỉ huy.
Cũng như là học viên công an Lào.
Tại trường 1275 Việt Nam nói riêng.
Và công tác.
Đào tạo bồi dưỡng cán bộ.
Công an Lào ở Việt Nam nói chung.
Cuốn sách Học viện Lực lượng Công an Lào.

Là công trình khoa học lịch sử.
Rất có ý nghĩa về lý luận và thực tiễn.
Không chỉ có giá trị tuyên truyền.
Giáo dục đối với lực lượng công an Lào.
Và lực lượng công an Việt Nam.
Mà còn góp phần làm rõ.
Và khẳng định mối quan hệ đặc biệt.
Giữa hai đảng, hai nhà nước, hai dân tộc nói chung.
Và hai bộ nói riêng.
Là quan hệ mẫu mực thủy chung.
Trong sáng và hiếm có.
Ôn lại truyền thống quý báu đáng trân trọng.
Và tình nghĩa sâu đậm.
Của các thế hệ cán bộ, giáo viên.
Và học viên công an Lào.
Đã từng làm việc, học tập.
Tại trường 1275 Việt Nam.